Và nhanh nhất để đạt được hiệu quả để tìm ra cái F0 để giảm cái tiểu cái dịch bệnh ở trên địa bàn. Tại thôn Núi Hiểu, xã Quang Châu, huyện Việt Yên, nơi tâm điểm dịch, có gần chục nghìn công nhân thuê trọ trong đêm hôm qua, với sự hỗ trợ của 215 cán bộ y bác sĩ, sinh viên Đại học Kỹ thuật Y tế Hải Dương đã đến tận nhà văn hóa thôn xét nghiệm cho người dân và công nhân. Hôm nay được nhà trường điều động hơn 200 sinh viên, chúng em đến hỗ trợ tỉnh Bắc Giang là lấy mẫu xét nghiệm Covid. Mong muốn của chúng em là sẽ luôn đồng hành cùng tỉnh Bắc Giang là sẽ dập dịch Covid trong thời gian sớm nhất ạ.
Để hỗ trợ cho việc lấy mẫu xét nghiệm khẩn trương, thần tốc, công an.
Bắc Giang đã chỉ đạo huy động cán bộ chiến sĩ công an viên tranh thủ các ban ngành đoàn thể và người dân cùng tham gia vào cuộc. Cái khó nhất bây giờ là thứ là cái địa.
Cái dân cư thì cái diện tích nó quá hẹp mà dân số thì nó quá nhiều.
Thế bây giờ để phục vụ mà để chuẩn bị làm cái câu sắp xếp mà để tổ chức mà đi gọi là tuyên truyền, gọi là kê khai cái tờ khai y tế.
Cũng như là để phục vụ cho các y bác sĩ mà để khám xét lấy mẫu thì nói chung là rất phức tạp bởi cái công nhân nó quá đông.
Qua cái dịch Covid này thì gia đình nhà tôi là có rất nhiều cháu ở công ty trọ lẫn lộn.
Ngô Xi Đần có, rồi Lắc Xe có, rồi các công ty đều có cả.
Thế thì do cái các cháu nó ở tập trung nhiều công ty ở một chỗ, thế cho nên cái dịch lây lan nó rất là nhanh.
Thế chúng tôi là người dân thì cũng thống nhất với lại chính quyền địa phương cùng với nhà nước là vào cuộc một cách nhanh chóng.
Để dập dịch, để bớt những cái khó khăn chung cho xã hội.
Huyện Việt Yên đã phải kích hoạt 8 khu cách ly tập trung và hiện nay đang tiếp tục kích hoạt các khu cách ly tập trung mới tại các huyện và một số xã.
Một số huyện trên địa bàn tỉnh Bắc Giang cũng đã kích hoạt thêm các khu cách ly tập trung để sẵn sàng tiếp nhận các trường hợp nghi nhiễm liên quan đến khu công nghiệp Quang Châu và khu công nghiệp Vân Trung, huyện Việt Yên.
Tính đến ngày hôm qua, tỉnh Bắc Giang đã kích hoạt 60 khu cách ly tập trung với gần 5.700 trường hợp nghi nhiễm.
Hiện nay Công an tỉnh Bắc Giang đang tiếp tục triển khai lực lượng với tinh thần chủ động, sáng tạo, thần tốc, tranh thủ sự hỗ trợ của Bộ Công an để đem lại hiệu quả cao nhất trong phòng chống dập dịch ở khu công nghiệp Quang Châu nói riêng và trên địa bàn toàn tỉnh nói chung.
Trong một diễn biến khác tại Hà Nội, lực lượng chức năng đã thực hiện cách ly y tế tòa nhà N02 trung cư Ecohome 3, đường Tân Xuân, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm do có ca dương tính là nhân viên của Bệnh viện Phổi Trung ương. Bệnh nhân là kỹ thuật viên.
Phòng chỉ đạo chương trình Bệnh viện Phổi Trung ương là F1 của một bác sĩ được xác định mắc COVID-19 trước đó. Đến nay, lực lượng chức năng đã rà soát được 19 trường hợp F1, 13 trường hợp F2.
Trung tâm Y tế quận đã lấy mẫu xét nghiệm cho 64 trường hợp tại tầng 27 của tòa nhà và tiếp tục điều tra truy vết F1, F2, chuyển các F1 tới khu cách ly tập trung tại Trung tâm Giáo dục Quốc phòng Đại học Quốc gia Hà Nội ở xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất.
Quận Bắc Từ Liêm giao công an phường Đông Ngạc lập chốt trực 24 trên 24 giờ.
Đồng thời phun khử khuẩn tại khu vực cách ly. Hiện địa phương đang chờ kết quả xét nghiệm của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thành phố Hà Nội để có các phương án chỉ đạo tiếp theo.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy thuộc công an thành phố Cà Mau đã bất ngờ kiểm tra và bắt hai đối tượng có liên quan tới hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại khu vực khóm 2 phường 6 thành phố Cà Mau, thu giữ số lượng lớn nghi là ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Đức Lợi, tên gọi khác là Nguyễn Minh Nhí, sinh năm 1995, tạm trú tại ấp 6 xã Thới Bình, huyện Thới Bình và Bùi Hoàng Nam tự Cu Nam, sinh năm 1989, trú tại khóm 3 thị trấn Thới Bình, huyện Thới Bình.
Vật chứng thu giữ gồm hai bịch ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá, có trọng lượng khoảng 2 kg cùng với một số tang vật khác. Kiểm tra.
Nhanh, hai đối tượng là Nam và Lợi đều có sử dụng ma túy.
Khai thác mở rộng vụ án, lực lượng làm nhiệm vụ đã tiến hành khám xét nơi ở của Bùi Hoàng Nam, thu giữ hai gậy ba khúc bằng kim loại và một số tăng vật khác có liên quan.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất mà lực lượng công an thành phố Cà Mau bắt được từ trước tới nay. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Còn trong khi đó tại tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang một đối tượng đang có hành vi.
Tàng trữ trái phép gần 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào khoảng 19 h 30 phút ngày 16 tháng 5 tại khu vực bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Thạo Phu, sinh năm 1900.
Trú tại bản Đán, huyện Mường Ét, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đang có hành vi tàng trữ trái phép ma túy.
Tăng vật thu giữ gần 12 viên ma túy tổng hợp, một điện thoại di động, một con dao cùng với một số tăng vật có liên quan. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Hoàng, sinh năm 1994, trú tại thôn Bình Tý, xã Bình Giang, huyện Thăng Bình để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày bảy tháng 5, lợi dụng sơ hở của chủ nhà.
Đối tượng Hoàng đã đột nhập vào nhà của bà Trần Thị Nở, trú cùng thôn để lấy trộm gần 120 triệu đồng tiền mặt và một điện thoại di động.
Đây là số tiền mà bà Nở cùng với người con đi bán vé số dành dụm từ nhiều năm qua, dự định dùng để sửa nhà.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng, công an huyện Thăng Bình đã thu giữ số tiền gần 78 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận số tiền còn lại dùng để tiêu xài cá nhân.
Công an phường Mân Thái, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành bắt giữ khẩn cấp một nam thanh niên trú trên địa bàn quận là thủ phạm của nhiều vụ cướp giật tài sản trên địa bàn quận gần đây.
Đối tượng tên là Huỳnh Anh Tuấn, 23 tuổi, trú tại phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà.
Cụ thể, tối ngày 15 tháng 5, một phụ nữ điều khiển xe máy trên đường Nguyễn Huy Trương, quận Sơn Trà đang sử dụng điện thoại di động thì bị Tuấn điều khiển xe áp sát giật mất tài sản.
Tiếp nhận thông tin, công an phường Mân Thái đã nhanh chóng vào cuộc điều tra. Chỉ sau khoảng 30 phút gây án, Tuấn đã bị bắt giữ tại nơi trọ của mình.
Qua làm việc với cơ quan công an, Tuấn thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật tài sản nói trên. Ngoài ra cũng trong thời gian gần đây, Tuấn còn thực hiện thêm hai vụ cướp giật khác tại phường Thọ Quang, quận Sơn Trà.
Vật chứng sự thu giữ là 3 chiếc điện thoại di động và nhiều tiền mặt. Sau khi cướp giật, Tuấn đi mua ngay ma túy về để sử dụng cá nhân.
Đến rạng sáng ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Đồng Nai mới dập tắt được hoàn toàn vụ cháy kho chứa hàng cao su rộng khoảng 1.000 m2 tại phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 20 giờ 30 phút tối ngày 16 tháng 5, ngọn lửa bùng phát tại một kho xưởng rộng khoảng 1.000 m2 nằm bên tuyến quốc lộ 51 khu phố 2, phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa.
Bên trong kho chứa nhiều nguyên liệu là cao su đã xay thành bột nhỏ nên ngọn lửa càng bùng phát dữ dội.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Biên Hòa và công an tỉnh Đồng Nai đã điều 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ tập trung tiến hành dập lửa.
Đến rạng sáng ngày 17 tháng 5 thì vụ cháy mới được dập tắt hoàn toàn. Vụ cháy không gây thiệt hại về người nhưng đã thiêu rụi kho xưởng và hàng hóa ở bên trong. Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra xác minh.